Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã làm việc với Hội Kiến trúc sư về thiết kế nhà ở vùng bão lũ.
Việc xây dựng và phát triển những ngôi nhà an toàn được xem là giải pháp thiết thực giúp cho người dân ứng phó với thiên tai.
Hiện nay, ở miền Trung còn hơn 223.000 nhà không an toàn trước bão, gần 153.000 nhà không an toàn trước lũ.
Với tinh thần xây lại tốt hơn cho nhà vùng bão lũ, cần đẩy mạnh nghiên cứu và phát triển nhà ở thích hợp với vùng bão lũ.
Phù hợp với từng khu vực địa hình riêng.
Nước ta hiện nay có hai loại nhà chống bão là nhà nổi và nhà cố định với chi phí từ 55 triệu đến 150 triệu.
Nhưng với tình hình thiên tai bất thường, sạt lở, mưa lũ liên tục lập đỉnh trong những năm gần đây.
Cũng đặt ra vấn đề phát triển các loại hình nhà ở vùng lũ cần phải phù hợp hơn.
Nhà nổi thì với những cái vùng mà lụt sâu thì rất là phù hợp.
Nhưng mà nhà nổi thì vấn đề đặt ra bây giờ là làm thế nào mà cái công năng sử dụng nó thường xuyên.
Thì đây là một vấn đề. Thứ hai nữa là làm thế nào để mà bất cứ trong trường hợp nào cũng phải an toàn.
Còn nhà cố định thì chúng ta sử dụng được thường xuyên.
Tóm lại là giải pháp có hai cái loại hình như thế thì lựa chọn thì chúng ta phải tính toán để phù hợp với điều kiện của địa phương.
Điều kiện của từng gia đình, tức là kinh phí, và cũng phải phù hợp với còn văn hóa nữa.
Cùng với đó, việc huy động các doanh nghiệp, các chuyên gia vào lĩnh vực nhà chống lũ cũng là một nhân tố quan trọng.
Bởi việc hướng đến sản xuất các loại vật liệu.
Giảm chi phí giá thành.
Nhà ở thích ứng với bão lũ theo quy mô lớn, có tính công nghiệp hóa cần sự vào cuộc của các đơn vị này.